Thời gian gần đây, loạt vụ án mạng thương tâm đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự, khiến dư luận bức xúc.
Mới đây nhất, vào ngày 13 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh, công an thành phố Thủ Đức đã phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ điều tra làm rõ nguyên nhân khiến một gia đình 4 người thương vong.
Theo ghi nhận, bước đầu, cơ quan chức năng xác định danh tính những người trong vụ việc trên gồm hai người đã tử vong là ông Hát, sinh năm 1984, và con gái là BA, sinh năm 2021.
May mắn, vợ ông Hát là chị MX, sinh năm 1989, cùng con trai là CH, sinh năm 2017, đã được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Qua xác minh, cả gia đình đều sinh sống tại một căn hộ thuộc tầng 4, tòa nhà Sarina 1, khu đô thị Sala, thành phố Thủ Đức.
thành phố Hồ Chí Minh. Vụ việc được một bảo vệ phát hiện vào lúc 5 giờ cùng ngày.
Người đàn ông khoảng 40 tuổi được phát hiện qua đời dưới sảnh tòa nhà, tay còn cầm hung khí.
Ba nạn nhân còn lại gồm một người phụ nữ khoảng 35 tuổi, một bé trai 7 tuổi, một bé gái 3 tuổi, bị thương nặng được phát hiện trong căn hộ trên tầng 4 tòa nhà.
Cả ba được đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng bé gái không qua khỏi.
Được biết, chị X nhập viện trong tình trạng vết thương phức tạp tại các vùng mặt, cổ, hai bàn tay.
Chị X bị mất máu nhiều, được các y bác sĩ tích cực cấp cứu và phẫu thuật vùng mặt và bàn tay khoảng 10 tiếng đồng hồ.
Hiện tình trạng sức khỏe của chị X đã qua cơn nguy kịch và đang tiếp tục điều trị tại khoa hồi sức tích cực.
Đồng thời, người con trai 7 tuổi liên quan trong vụ việc cũng đã qua cơn nguy kịch và đang điều trị tại một bệnh viện khác.
Trưa cùng ngày, lực lượng chức năng giả soát camera an ninh khu vực, lấy lời khai bảo vệ, cư dân sống xung quanh, đồng thời giám định pháp y để làm rõ những uẩn khúc.
Sau khi khám nghiệm hiện trường, các đơn vị nghiệp vụ nghi ngờ người đàn ông này sát hại vợ và hai con rồi nhảy lầu tự tử.
Tuy nhiên, nguyên nhân chính thức vẫn đang được làm rõ.
Liên quan đến vụ việc, đến tối ngày 13 tháng 5, Công an tp Thủ Đức vẫn đang phối hợp cùng Công an tp Hồ Chí Minh tích cực điều tra làm rõ.
Tuy nhiên, nguyên nhân bước đầu, ông Hát được xác định là bị trầm cảm.
Đáng chú ý, theo cơ quan chức năng, khoảng 5 giờ 20 phút ngày 13 tháng 5.
Ban quản lý trung cư nhận điện thoại từ ông Hát.
Nh sinh năm 1984 yêu cầu gọi xe cấp cứu.
Ban quản lý và bảo vệ lên căn hộ ở tầng 4 kiểm tra, phát hiện vợ ông Hát và hai con nhỏ bị thương, thế nên hỗ trợ đưa đi bệnh viện.
Qua ghi nhận, các vụ án mạng xảy ra trong gia đình đã khiến dư luận bất an, lo lắng về sự vô cảm của con người.
Những vụ việc đau lòng này hay sự xuống cấp của đạo đức xã hội, đạo nghĩa gia đình.
Lối sống và văn hóa ứng xử giữa con người với nhau đang là vấn đề rất báo động.
Ở một diễn biến khác, cũng trong tháng 5.
Tại Bình Dương cũng đã xảy ra một vụ án mạng đau lòng.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã thông tin, sáng ngày 6 tháng 5.
Tại khu phố 1, phường Chánh Phú Hòa, thành phố Bến Cát, tỉnh Bình Dương, đã xảy ra một vụ án mạng thương tâm.
Theo đó, người dân tại đây đã phát hiện hai vợ chồng bốc cháy trong căn nhà khóa cháy cửa.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ sáng cùng ngày.
Người dân nghe tiếng la hét thất thanh phát ra từ căn nhà trên đường NF5.
Khu phố 1, phường Chánh Phú Hòa, thành phố Bến Cát.
Khi chạy đến kiểm tra, phát hiện khói lửa nghi ngút bốc ra từ bên trong căn nhà bị khóa.
Sau khi phá cửa, người dân vào bên trong và phát hiện hai chiếc xe máy đã bị cháy.
Bên cạnh đó, một người phụ nữ đã tử vong.
Còn người đàn ông bị bỏng nặng nên được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Theo lời kể của người dân xung quanh, nạn nhân là vợ chồng chủ nhà sống bằng nghề buôn bán nước giải khát.
Hai vợ chồng có với nhau hai con nhỏ.
Được biết, sau khi đưa hai con nhỏ đi học, cả hai trở về nhà thì xảy ra vụ việc thương tâm.
Một số nhân chứng cho biết, thời điểm phá cửa và dập lửa.
Bên trong nhà nồng nặc mùi xăng, nghi do một trong hai nạn nhân phóng hỏa.
Đến nay, Công an thành phố Bến Cát đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Bình Dương.
Tiến hành khám nghiệm, điều tra vụ việc hai người thương vong nghi do phóng hỏa.
Qua ghi nhận, trong quá trình điều tra.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định danh tính hai nạn nhân là anh QVB, sinh năm 1991.
Và chị VTH sinh năm 1990 là vợ chồng hợp pháp.
Họ cùng có hộ khẩu thường trú tại đường NF5, khu phố 5, phường Chánh Phú Hòa.
Thành phố Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Đáng chú ý, chị Hát đã có đơn xin ly hôn với anh B, gửi đến Tòa án Nhân dân thành phố Bến Cát.
Trong thời gian chờ giải quyết ly hôn, hai vợ chồng tiếp tục xảy ra mâu thuẫn nên đã tự thiêu.
Đại diện công an thành phố Bến Cát cho biết thêm, khoảng 8 giờ 30 phút ngày 6 tháng 5.
Công an phường Chánh Phú Hòa nhận được tin báo của người dân.
Về việc cháy nhà ở trên đường NF5.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an thành phố Bến Cát đã chỉ đạo lực lượng đến hiện trường.
Tuy nhiên, khi tới nơi, đám cháy trong nhà dân đã được dập tắt.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng xác định người phụ nữ đã qua đời.
Và người đàn ông được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương.
Người phát hiện vụ việc đầu tiên là ông TVL, sinh năm 1976, ở đối diện căn nhà xảy ra vụ việc.
Theo ông L, khi thấy nhiều khói lửa thế nên chạy tới cứu giúp.
và hô hoán nhiều người cùng tới hỗ trợ dập lửa.
Sau khi chữa cháy xong, mọi người phát hiện người phụ nữ trong nhà nằm sấp dưới nền trong tình trạng đã tử vong.
Người chồng nằm sấp kế bên còn cử động, thế nên đã được người dân đưa đi cấp cứu.
Chỉ trong thời gian ngắn, nhiều vụ án mạng đáng tiếc liên tục xảy ra.
Như một hồi chuông cảnh báo về cách xử lý, giải quyết những mâu thuẫn, khúc mắc gia đình khéo léo đúng mực.
Bạo lực gia đình không chỉ gây tổn hại cho người trực tiếp hứng chịu.
Mà còn tác động tiêu cực đến những người xung quanh và gây dối loạn trật tự an toàn xã hội.
Nhức nhối là vậy, song vì nhiều lý do, tình trạng trên vẫn chưa được đẩy lùi.
Theo Bộ Công an, để từng bước góp phần phòng ngừa, ngăn chặn, làm giảm các vụ giết người và các vụ án mạng trong gia đình nói riêng.
Lực lượng công an đang tập trung thực hiện nhiều giải pháp.
Trong đó, ngành phối hợp đẩy mạnh tuyên truyền, giáo dục về pháp luật, đạo đức, lối sống và ý thức phòng ngừa tội phạm.
Kết hợp giữa tuyên truyền chung và tuyên truyền cá biệt với nhóm đối tượng có nguy cơ cao phạm tội giết người.
Xây dựng các hình thức tiếp nhận, tư vấn hỗ trợ pháp luật, tư vấn xử lý các tình huống, hòa giải mâu thuẫn trong cộng đồng dân cư.
Phát huy hiệu quả hoạt động của các tổ chức đoàn thể xã hội, mô hình hòa giải ở cơ sở.
Vai trò người có uy tín trong hòa giải các mâu thuẫn, không để phát sinh tội phạm.
Đồng thời, ngành tập trung nâng cao hiệu quả xử lý, tố giác tin báo về tội phạm.
Kịp thời ngăn chặn các vụ việc, biểu hiện có thể dẫn đến hành vi giết người.
Nâng cao chất lượng công tác điều tra, xử lý tội phạm, đảm bảo mọi hành vi vi phạm pháp luật đều được phát hiện và xử lý kịp thời.
Nghiêm minh, đúng người đúng tội, không để oan sai, bỏ lọt tội phạm.
Theo nghiên cứu của Trung tâm Điều tra Tội phạm học, tội ác trong gia đình là do hiện nay.
Sợi dây kết nối bằng huyết thống và hôn nhân trong mỗi gia đình lỏng lẻo hơn.
Từ thực tiễn các vụ án đã xảy ra, cơ quan điều tra có thẩm quyền.
Cần phải có kế hoạch phối hợp với các lực lượng cảnh sát khu vực.
Chủ động nắm tình hình, phát hiện các mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân.
Các hành vi bạo lực xảy ra trong gia đình.
Đây là biện pháp cần được ưu tiên và thực hiện có ý nghĩa rất lớn trong công tác phòng ngừa.
Ngăn chặn tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội.
Đáng chú ý, các chuyên gia tâm lý cho rằng, để tránh những va chạm có thể dẫn đến bi kịch.
Vợ chồng giận nhau, nếu ai nóng giận người kia nên bớt lời, đừng tranh khôn với nhau, biết rèn đức nhẫn.
Bên cạnh đó, hãy chờ lúc người đó bình tĩnh rồi nói chuyện với nhau, cũng như cơm sôi nên bớt lửa.
Sự kích động trong lúc người kia nóng giận, nếu như thiếu kỹ năng làm chủ cảm xúc.
bản thân sẽ bùng phát cơn nóng giận, gây án với người thân của mình.
Trong cuộc sống vợ chồng không tránh khỏi mâu thuẫn, hiểu lầm.
Rất cần sự sẻ chia và tháo gỡ kịp thời.
Trên thực tế, sự chịu đựng của con người chỉ có giới hạn và rất nguy hiểm nếu bùng vỡ.
Trong những trường hợp như vậy, phụ nữ cũng cần học cách lắng nghe.
Học cách biết lắng nghe đã giảm được 50% mâu thuẫn của cuộc chiến.
Đối phương khi cảm thấy mình được lắng nghe, nghĩa là được tôn trọng ý kiến.
Sẽ dễ dàng tiếp thu lời đối đáp lại từ đối phương.